Sau thời gian trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Tp Hcm để điều tra bổ sung tình tiết mới trong vụ án.
Sáng nay ngày 21 tháng 3, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên xét xử.
Sáu bị cáo vụ truy sát sát hại Mai Văn Quân, sinh năm 1966, tức Quân Xa Lộ.
Xảy ra vào đêm ngày 4 tháng 11 năm 2019 tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát Thành phố Hồ Chí Minh truy tố Võ Thùy Linh, 33 tuổi, cựu du học sinh.
Lý Văn Tư, 45 tuổi, quê Tây Ninh, Hồ Thanh Phương, 36 tuổi và 10 đồng phạm về tội giết người.
Theo khoản 1 điều 132 Bộ luật hình sự, với khung hình phạt từ 12 đến 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Các bị cáo Lê Thị Tuyết, 47 tuổi, cựu giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế.
Phạm Nhật Nam, 26 tuổi, Lê Tuấn Vũ, 29 tuổi, bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Phiên tòa do thẩm phán Hoàng Thị Bích Duyên làm chủ tọa.
Bị cáo Vũ Thùy Linh bị cáo buộc có vai trò chủ mưu, cầm đầu vụ gọi giang hồ.
Truy sát quân xa lộ khi đứng ra giải quyết tranh chấp căn nhà 100 tỷ đồng.
Ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh hồi năm 2000.
Trong phiên đầu xét xử, các bị cáo được dẫn giải vào phòng xử án để làm thủ tục thẩm tra lý lịch.
Theo dự kiến, phiên tòa xét xử kéo dài đến ngày.